Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình vụ việc.
Người dân chiếm đất trái pháp luật tại thôn Pleisa, xã Ia Chim, thành phố Kon Tum.
Và sau nhiều cuộc đối thoại tiếp dân thì hiện tại tình hình an ninh trật tự tại thôn đã cơ bản ổn định.
Người dân đã đồng thuận với chủ trương chính sách của chính quyền địa phương.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum, kết quả thanh tra của tỉnh và xác minh.
Giả soát của Thanh tra Chính phủ đã kết luận và khẳng định diện tích đất hơn 209 ha.
Tại thôn Pleisa, xã Ia Chim có nguồn gốc do nhà nước quản lý.
Và cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su thuê trồng.
Năm 2017, nhiều người dân thôn Pleisa, xã Ia Chim đã lấn chiếm trái phép diện tích đất này.
Đến nay, sau nhiều cuộc đối thoại tiếp dân, tiếp xúc cử tri, tình hình an ninh trật tự.
Tại khu vực trên đã cơ bản ổn định, người dân đã tỏ thái độ đồng thuận.
Với chủ trương chính sách của chính quyền địa phương.
Liên quan đến một số đối tượng xúi giục người dân ở hai thôn Pleisa.
Lâm Tùng tham gia chiếm đất trái pháp luật và có hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giam 12 bị can, tiến hành dẫn giải 24 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân thành phố Con Tum cũng đang tiếp nhận và giải quyết gần 200 đơn đề nghị.
Được cấp đất của người dân thôn Pleisa.
Với quan điểm tập trung giải quyết những ý kiến, nguyện vọng chính đáng của người dân.
Chính quyền đã quy hoạch phân lô khu đất có diện tích 26,85.
năm hectare nhằm bố trí đất ở, đất sản xuất cho người dân thiếu đất.